Nằm trong khuôn khổ tuần lễ kỹ năng nghề Australia tại Việt Nam, sáng nay tại thành phố Hồ Chí Minh.
Tổng cục Giáo dục Nghề nghiệp, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội và Phòng Thương mại Công nghiệp Australia.
Đại sứ quán Australia tại Việt Nam phối hợp tổ chức hội thảo kỹ năng nghề Việt Nam Australia, giáo dục nghề nghiệp vì doanh nghiệp.
Tại hội thảo, để trả lời câu hỏi làm thế nào để các cơ sở giáo dục nghề nghiệp có thể hợp tác với doanh nghiệp.
Để đảm bảo các chương trình giảng dạy phù hợp với nhu cầu của người sử dụng lao động.
Khiến sinh viên tốt nghiệp sẵn sàng tham gia thị trường lao động tại Việt Nam.
Các diễn giả đã đưa ra những ví dụ thực tế trong việc xây dựng chương trình đào tạo đáp ứng yêu cầu doanh nghiệp.
Bên cạnh đó, nhiều kinh nghiệm để cải thiện đầu ra của giáo dục nghề nghiệp.
Tăng cơ hội việc làm cho sinh viên tốt nghiệp và doanh thu cho cơ sở giáo dục nghề nghiệp.
Thông qua những mô hình hợp tác cấp trường cũng được chia sẻ tại hội thảo.
Hội thảo cũng là diễn đàn kết nối giữa chính phủ, doanh nghiệp và cơ sở giáo dục nghề nghiệp.
Để chia sẻ những ý tưởng về kinh nghiệm tốt nhất về giáo dục nghề nghiệp, phát triển kỹ năng.